Nhân kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Cuba, sáng nay tại Hà Nội.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức tọa đàm.
Năm quan hệ Việt Nam Cuba, thành tựu, ý nghĩa lịch sử và triển vọng phát triển.
Buổi tọa đàm được coi là cơ hội tổng kết lại những kết quả thành công trong hợp tác giữa hai nước.
Trên cả ba kênh Đảng, Nhà nước và nhân dân, trên nhiều lĩnh vực như chính trị, kinh tế và quốc phòng.
Các đại biểu đã chia sẻ những tham luận tâm huyết về mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam và Cuba.
Tiêu biểu như quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nước Việt Nam Cuba.
Sức mạnh nhân dân Việt Nam Cuba đoàn kết và hữu nghị. Tấm lòng Cuba đối với bộ đội Trường Sơn.